theo các cơ quan chức năng chiêu lắc luật của các công ty kiểu này là đăng ký thành lập công ty sản xuất thực phẩm dinh dưỡng

Nhưng trên thực tế thì sản xuất rất nhiều mặt hàng khác nhau.
Trong đó sữa là mặt hàng có giá trị và lợi nhuận cao nhất.
Thị trường tiêu thụ cho các sản phẩm này chủ yếu là vùng sâu, vùng xa, nơi không có nhiều thông tin về các nhãn hàng.
Những loại sữa cỏ này được đưa đến tay người tiêu dùng thông qua con đường hội nghị khách hàng hay các tổ chức đoàn thể.
Thậm chí để có thể lôi kéo, thu hút người tiêu dùng sử dụng loại sản phẩm này.
Các đối tượng còn đưa ra những khuyến mại, chiết khấu cao để người dân tin tưởng và mong muốn được mua sản phẩm với giá rẻ.
Qua cái chuyên án này thì cũng cảnh báo rất là nhiều.
Thứ nhất là phải làm công tác tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân, nhất là đối tượng mà những người mà thu nhập thấp.
Vì sữa này hầu như là các đối tượng này sản xuất bán ra là thông qua các tổ chức công đoàn.
Một số hội rồi các cái để bán vào các cái khu công nhân, nhất là những cái nơi thu nhập thấp.
Hai nữa là những người già, người.
Và nhiều hình thức bán lại còn khuyến mại và giảm giá chiết khấu cao, cho nên là rất nhiều người là thấy được giá rẻ cho nên là mua.
Có thể nói, rất nhiều cảnh báo về sữa cỏ, tức các dòng loại sữa không rõ nguồn gốc xuất xứ, sữa giả, sữa kém chất lượng xuất hiện ở Việt Nam.
Thế nhưng thị trường này vẫn hoạt động khá nhộn nhịp.
Hàng có thể lấy từ các kho hàng giả, chất lượng thì không ai kiểm chứng được.
Bây giờ thì nhiều sữa nó làm.
Dạ, cho nên nhà em lấy hàng cũng toàn chọn lọc các kiểu thì em cứ dám lấy về đấy chị. Tất cả các cái sữa mà.
Kém chất lượng, sữa giả.
Thì các đối tượng sử dụng thì là trẻ em nhỏ dưới 36 tháng.
Rồi những người già, những người có bệnh nền.
Ví dụ như tiểu đường hoặc là bệnh béo phì, một số các loại bệnh cao huyết áp.
Thì những đối tượng thì nếu dùng phải cái sữa.
Này thì rất là nguy hiểm, cho nên là ảnh hưởng lớn đến sức khỏe.
Và có thể lâu dài thì có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Ngoài các cửa tiệm thì các sàn thương mại điện tử và mạng xã hội.
Chính là vựa sữa giả khổng lồ mà công tác kiểm tra của cơ quan chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Nguyên nhân chính vẫn là do nhu cầu của người dùng lớn.
Việc kiểm soát các sản phẩm sữa sẽ còn khó khăn hơn nhiều.
Nếu không được giải quyết ngay từ đầu nguồn cung.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhìn một cách tổng thể, thị trường sữa tại bất cứ đâu cũng luôn là miếng bánh lớn.
Do nhu cầu của con người coi sữa như một mặt hàng thiết yếu.
Lợi dụng điều đó, gian thương đã lập nên ma trận sữa giả để trục lợi.
Nguy hại cho sức khỏe người dân đã rõ.
Nhưng việc kiểm soát hoạt động này ra sao vẫn là một bài toán cần lời giải.
Sữa là nguồn dinh dưỡng vô cùng quý.
Bởi giá trị dinh dưỡng trong thành phần của sữa rất cân đối.
Có hoạt tính sinh học cao và độ đồng hóa cao.
Do đó, sữa ngày càng được sử dụng rộng rãi.
Và được nhiều người tiêu dùng lựa chọn trong khẩu phần ăn hàng ngày.
Đặc biệt với đối tượng như trẻ nhỏ, người già hoặc người bệnh cần chế độ ăn đặc biệt.
Khi nói về chất lượng của sữa, chúng ta đánh giá trên hai khía cạnh.
Thứ nhất là về dinh dưỡng, thứ hai về an toàn.
Khi mà nói tới khía cạnh an toàn.
Thì rõ ràng sữa là một nguồn dinh dưỡng rất là quý giá.
Các cái chất dinh dưỡng trong sữa nó phong phú như vậy.
Cho nên nó sẽ trở thành một cái môi trường rất là tốt cho các loại vi sinh vật.
Các yếu tố sinh học có thể phát triển và gây ô nhiễm.
Trong quá trình bảo quản, quá trình sản xuất, chế biến hoặc là phân phối mà không đảm bảo yêu cầu.
Đối với các sản phẩm sữa kém chất lượng.
Việc đảm bảo được hai tiêu chí đã nêu trên là hoàn toàn không thể.
Các đối tượng thường mua những nguyên liệu, phụ liệu giá rẻ trôi nổi ngoài thị trường.
Để sản xuất các sản phẩm sữa kém chất lượng và sữa giả.
Qua phân tích, các chỉ số về dinh dưỡng của loại sữa này chỉ dưới 70%.
So với những gì các đối tượng đã công bố.
Các sản phẩm này sẽ ảnh hưởng lâu dài, cấp tính đến sức khỏe con người.
Đặc biệt là với trẻ nhỏ, người già, người bệnh.
Sẽ có yếu tố đặc thù hơn so với ảnh hưởng chung trên cộng đồng. Các sản phẩm mà họ làm nhái như vậy, khi thành phần dinh dưỡng được các hóa chất đưa vào đấy không kiểm soát được, dễ.
Gây cái phản ứng, nhất là dị ứng đối với trẻ em. Với thứ hai nữa là những sản phẩm trước hết là nếu nhẹ.
Ban đầu thì có thể gây buồn nôn hoặc nôn, nặng nữa là có thể là tiêu chảy hoặc gây ngộ độc.
Và nữa là tôi cho rằng có hiệu quả của các thành phần mà không đảm bảo.
Có thể gây cái dị ứng cho trẻ em.
Nghiêm trọng hơn nữa là có thể là gây bệnh và tử vong.
Còn đối với các doanh nghiệp sản xuất sữa chính hãng.
Ảnh hưởng về uy tín là không thể tránh khỏi.
Đối với doanh nghiệp, đối với sản phẩm mà nhái sản phẩm của họ.
Thì trước hết là nó có một cái tác động tiêu cực.
Thứ nhất là làm mất uy tín của cái sản phẩm chính hiệu, sản phẩm có tiếng.
Và dần đến là khi khách hàng họ sẽ quay lưng lại với sản phẩm của mình.
Cái thứ hai nữa là đối với sản phẩm nhái thì giá thành nó rẻ hơn.
Và như vậy thì dựa chọn lựa của người tiêu dùng thì cứ thấy rẻ là mua.
Và không để ý đến chất lượng.
Hiện đã có nhiều văn bản quy phạm pháp luật chấn chỉnh vấn đề hàng giả.
Hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Như dự thảo luật về dự án luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng mới đây.
Đa số các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng.
Cần làm rõ khái niệm người tiêu dùng là cá nhân, tổ chức.
Quy định rõ về bán hàng trực tuyến.
Theo đó, dự thảo luật đã có nhiều quy định cụ thể.
Về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng đối với các giao dịch.
Giữa người tiêu dùng và tổ chức cá nhân.
Thưa quý vị, trong khi công tác kiểm soát sản xuất sữa còn nhiều khó khăn.
Thì việc người dân cần tự nâng cao kiến thức phân biệt hàng giả, hàng nhái.
Và trở thành người tiêu dùng thông thái trước sự lựa chọn thực phẩm dinh dưỡng.
Bổ sung cho mình và gia đình là điều hết sức cần thiết.
các loại sản phẩm sữa khi mà đã được đưa ra thị trường thì đều được
Các cái loại sản phẩm sữa khi mà đã được đưa ra thị trường thì đều được.
Theo các quy định của pháp luật, tức là các sản phẩm có nhãn, có đăng ký.
Cái đấy là yếu tố đầu tiên và cái đấy cũng là cái định hướng cho người tiêu dùng.
Lựa chọn các cái sản phẩm của mình.
Tuy nhiên thì cũng có thể có những cái sơ suất, có những điều không mong muốn.
Trong quá trình sản xuất hoặc là vận chuyển hoặc là phân phối.
Thì các cái sản phẩm này nó sẽ bị hở, nó sẽ bị ô nhiễm.
Nó sẽ bị biến tính tùy theo các cái điều kiện.
Do đó thì khi lựa chọn thì ngoài việc là lựa chọn các nhà uy tín, nhà sản xuất có uy tín.
Xem nhãn mác.
Hoặc là xem các ngày lô sản xuất in rõ trên bao bì.
Thì bản thân người tiêu dùng cũng có thể có những cái trải nghiệm.
Có những cái kinh nghiệm.
Thí dụ như là sử dụng các hộp sữa không phồng, không móp méo, không hở.
Hoặc là khi mà đã mua và mở ra mà thấy sữa như sữa bột có vón và có mùi.
Thì không sử dụng và báo lại cho đơn vị cung cấp hoặc là nhà sản xuất.
Hoặc là khi mà sử dụng sữa tươi mà nhìn thấy nó có lợn cợn.
Có vón, có mùi thì cũng không sử dụng nữa.
Thưa quý vị và các bạn.
Cuộc chiến với sữa giả tất nhiên vẫn còn rất gian nan.
Sức khỏe của người dân vẫn tiếp tục bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vậy trách nhiệm sẽ thuộc về ai?
Các cơ quan chức năng cần mạnh tay hơn nữa.
Và cần có chế tài xử phạt mạnh mẽ hơn nữa.
Đối với hành vi sản xuất và tiêu thụ hàng giả để bảo vệ người tiêu dùng.
Có một đại biểu Quốc hội từng nói.
Với những đối tượng sản xuất tiêu thụ hàng giả.
Đặc biệt là những mặt hàng bảo vệ sức khỏe của trẻ em.
Cần phải xử lý hình sự ở khung cao nhất.
Bởi họ đang trực tiếp đầu độc nhiều thế hệ trẻ nhỏ.
Ý kiến ấy thực sự rất đáng suy ngẫm.
Đến đây thời lượng của Alo 389 tuần này đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ 19 h 45 phút thứ hai hàng tuần.
Xin trân trọng cảm ơn.